Tỉnh Quảng Trị vừa tổ chức ra quân khai thác vụ cá nam năm hai nghìn.
Với sự chuẩn bị tích cực và chú đáo, ngư dân Quảng Trị ra khơi với quyết tâm thu được thật nhiều lộc biển.
Tại thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh, nơi có số lượng tàu đánh bắt xa bờ lớn nhất của tỉnh.
Đông đảo bà con ngư dân và chính quyền địa phương đã tập trung về bến cảng từ sáng sớm.
Hàng chục chiếc tàu công suất lớn đã sẵn sàng để ra khơi.
Được biết, trong năm 2017, toàn tỉnh Quảng Trị đóng mới 25 tàu, nâng cấp 85 tàu theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Qua đó nâng cao khả năng khai thác tại các ngư trường xa bờ.